Từ nguồn vốn ngân sách trung ương và địa phương, Ubnd tỉnh Quảng Nam sẽ xây dựng hoàn thiện cơ sở hạ tầng.
Bảo đảm việc cấp phát điện lưới quốc gia cho các thôn xã khu vực miền núi theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Được biết, dự án cấp điện cho miền núi tỉnh Quảng Nam có tổng mức đầu tư gần 357 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam sẽ đầu tư cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia giai đoạn 2019-2020.
Cho 8 huyện miền núi gồm Tây Giang, Đông Giang, Nam Giang, Nông Sơn, Phước Sơn, Tiên Phước, Bắc Trà My và Nam Trà My.
Theo đó sẽ đầu tư kéo mới 138 km đường dây trung áp, 206 km đường dây hạ áp, 125 trạm biến áp, công tơ và hệ thống điện sau công tơ.
Công trình hoàn thành sẽ cấp điện cho hơn 7.500 hộ dân trên địa bàn 8 huyện.
Đây là tiểu dự án thuộc dự án cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia giai đoạn 2013-2020.
2020 nhằm tạo động lực thực hiện các chương trình.
Mục tiêu giảm nghèo, góp phần nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho đồng bào các dân tộc miền núi.
Vùng sâu, vùng xa, vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.